Bộ Tài chính đã phối hợp với Trung tâm Đấu thầu qua mạng quốc gia tổ chức tập huấn cán bộ nhằm nâng cao hiệu quả công tác đấu thầu qua mạng.
Bộ Tài chính hiện có khoảng 1.000 đơn vị dự toán trực thuộc.
Trung bình hàng năm tổ chức đấu thầu lựa chọn khoảng 8 gói thầu với quy mô lớn nhỏ khác nhau.
Đấu thầu để mua sắm tài sản, hàng hóa, dịch vụ luôn là phương thức hữu hiệu nhất để các cơ quan, đơn vị, chủ đầu tư, bên mời thầu.
Có thể chọn được những nhà thầu có khả năng cung cấp tài sản, hàng hóa, dịch vụ tốt nhất và với mức giá hợp lý nhất.
Đặc biệt trong lĩnh vực mua sắm công, việc sử dụng hiệu quả nguồn tiền ngân sách nhà nước cấp chỉ có thể thực hiện được thông qua hoạt động đấu thầu.
Vì vậy, việc tổ chức bồi dưỡng, cập nhật kiến thức mới, trao đổi phương pháp, kỹ năng và kinh nghiệm tổ chức lựa chọn nhà thầu.
Nhất là đấu thầu qua mạng cho các đơn vị là cần thiết.